hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cuộc thi sắc đẹp nào cả, nhưng mà mình cứ nghĩ rằng là.
Vì nó mới quá nên mình cứ thử xem.
Mình thử thách bản thân mình xem nó như thế nào.
Nên là em tham gia luôn. Em thấy có.
Ở trên Facebook thì em thấy.
Có một cái thông tin nói về là cái cuộc thi này.
Là cái giấy tờ chưa rõ ràng. Thì thực ra là.
Lúc mà nghe đấy thì em cũng không quan tâm lắm.
Tại vì em nghĩ rằng là một cái cuộc thi lớn.
Và có những cái vì.
Để đồng hành với cuộc thi thì mình cũng đã đồng hành từ năm ngoái rồi.
Thì mình thấy rằng là suốt cả từ.
Chặng đường từ năm ngoái đến bây giờ.
Thì ban tổ chức cũng đã đồng hành với thí sinh rất là nhiều.
Và có rất là nhiều những cái.
Câu chuyện về việc.
Là gắn bó như thế nào rồi là.
Thi rồi hoãn, rồi thi rồi hoãn.
Nên là gần như là cái niềm tin của em.
Với cái cuộc thi này nó rất là lớn.
Ngày 27 tháng 4.
Ban tổ chức cuộc thi Nữ hoàng Yoga.
Đã tới Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Ninh.
Xin cấp phép tổ chức biểu diễn yoga.
Tại khu du lịch Tuần Châu, Quảng Ninh.
Đây là một trong chuỗi sự kiện.
Bên lề của cuộc thi.
Tuy nhiên, do nóng vội.
Trong việc hoàn thiện các thủ tục cấp phép.
Tổ chức biểu diễn, ban tổ chức đã.
Tự ý trình diễn nghệ thuật.
Khi chưa được sự cấp phép của Sở Văn hóa Thể thao.
Tỉnh Quảng Ninh vào tối ngày 3 tháng 5.
Năm 2022.
Đây là một việc làm vi phạm.
Pháp luật cần được làm rõ.
Diễn ra chương trình ngày 3 tháng 5 ở Quảng Ninh.
Thì dư luận có phản ánh.
Rằng MC Media.
Có tổ chức một.
Chương trình đó là cuộc thi.
Cấp phép ở Quảng Ninh.
Tôi đã làm các thủ tục.
Theo hướng dẫn của sở.
Và gửi Sở Văn hóa.
Khi chưa được chấp thuận.
Thì chúng tôi đã tổ chức đêm biểu diễn.
Đó là cái lỗi mà chúng tôi.
Nhận lỗi với cả dư luận.
ngày mười một tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Tại biên bản làm việc giữa ban tổ chức.
Nữ hoàng yoga Việt Nam.
Với Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Ninh.
Đã chỉ rõ sự việc tối mùng 3 tháng 5 năm 2022.
Tại Quảng Ninh.
Thực chất là cuộc gặp gỡ các thí sinh.
Và tổ chức biểu diễn nghệ thuật.
Trình diễn các tiết mục yoga phục vụ nhân dân.
Không bán vé thu tiền.
Không có hoạt động thi và chấm thi.
Trong sự kiện tối mùng 3.
Tháng 5. Theo Nghị định 144.
Của chính phủ là không phải xin phép.
Mà đối với đơn vị chức năng.
Đơn vị của trung ương.
Nghệ thuật Trung ương này các.
Đoàn thể là tổ chức chính trị trung ương.
Thì phải thông báo về Sở Văn hóa Thể thao Quảng Ninh.

Đối với doanh nghiệp.
Tổ chức những hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Tại khu du lịch, nhà nghỉ.
Phùng Chính Trị không kinh doanh.
Thì thông báo cho các địa phương.
Thời hạn thông báo.
Phải trước 5 ngày làm việc.
Về nội dung, đơn vị MC Media.
Tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Tại Tuần Châu vào tối mùng 3.
Qua phản ánh dư luận.
Sở Văn hóa Thể thao đã giao thanh tra sở.
Mời đơn vị làm việc.
Sau khi nhận được giấy mời.
Cũng đã lên làm việc đúng giờ.
Và cũng nhận ra những cái thiếu khuyết của mình.
Do cái thông báo.
Biểu diễn nghệ thuật.
Chưa đúng với quy định hiện nay.
Thì thanh tra Sở Văn hóa Thông tin Thể thao Quảng Ninh.
Là căn cứ vào những quy định hiện hành.
Và cũng đã lập.
Biên bản vi phạm hành chính.
Và ban hành quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính đơn vị 15 triệu đồng.
Theo quy định thì đơn vị cũng đã chấp hành.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái.
Thiết thực cho các đơn vị.
Mà tổ chức những hoạt động biểu diễn.
Cũng như các cuộc thi.
Mình phải thực hiện đầy đủ.
Các quy định của pháp luật hiện hành.
Đơn vị nào tổ chức thì cần phải tìm hiểu.
Về luật pháp.
Những cái quy định rất cụ thể cho những hoạt động đó.
Thì thực hiện tôi nghĩ là đúng thôi.
Không có gì khó cả.
Vì các quy định rất là cụ thể.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng rồi.
Ví dụ như.
Những nơi một cửa.
Trên bộ phận hành chính một cửa.
Cung cấp đầy đủ các thông tin như thế.
Chúng ta cứ vào đấy chúng ta xem một cái.
quy định đầy đủ của một hai ba bốn
1, 2, 3, 4.

theo đúng cái quy định là được thôi
thì nó không có gì khó khăn cả
chính sự không minh mạch

cùng với việc chưa tôn thủ
Chính sự không minh bạch trong thông tin của đơn vị tổ chức Nữ hoàng Yoga Việt Nam cùng với việc chưa tuân thủ các trình tự cấp phép tổ chức biểu diễn.
Của đơn vị tổ chức đã dẫn đến.
Những thông tin trái chiều trong dư luận.
Gây ảnh hưởng xấu về một cuộc thi.
Có ý nghĩa tốt đẹp.
Tại Việt Nam có nhiều cuộc thi sắc đẹp.
Không có giấy phép nhưng vẫn tổ.
Chức. Có giấy phép nhưng nội dung diễn ra không đúng.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cần có chế tài xử phạt và giám sát.
Để không xảy ra những cuộc thi.
Mang tính ao làng.
Qua sự kiện này.
Thì chúng tôi nói riêng.
Và các doanh nghiệp có thể nói chung.
Là sẽ rút ra được một bài học.
Vô cùng sâu sắc.
Thứ nhất là sự cẩn trọng trong các văn bản giấy tờ.
Và công văn.
Mà chúng ta sẽ phải thực hiện đầy đủ.
Đối với các cơ quan chức năng.
Cũng như các giấy tờ liên quan đến những cái hoạt động.
Mà mình sẽ tổ chức.
Một cách hết sức đầy đủ.
Và đảm bảo cái sự.
Liền mạch cũng như sự rõ ràng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tuân thủ pháp luật là điều kiện tiên quyết.
Của mỗi công dân, mỗi tổ chức.
Đặc biệt trong lĩnh vực văn hóa.
Một lĩnh vực vô cùng nhạy cảm.
Thì hơn bao giờ hết.
Những người tham gia hoạt động này.
phải ý thức rõ phải ý thức rõ phải ý thức rõ
Vụ công dân của mình.
Hạn chế thấp nhất những sai phạm không đáng có.
Sao cho sức lan tỏa của cái đẹp.
Ngày một sâu rộng để cuộc sống.
Ngày càng hướng thiện vì một Việt Nam tươi sáng hơn.